Quốc gia Bắc Phi này đang phối hợp và hợp tác với Thổ Nhĩ Kỳ trong việc giải quyết các vấn đề khu vực nhằm đạt được an ninh và ổn định trong khu vực. Phát biểu họp báo chung sau hội đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan ở Istanbul,
Ngoại trưởng Shoukry đánh giá cao những bước phát triển tích cực trong quan hệ kinh tế và thương mại giữa Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho rằng hai nước đã tăng cường các chuyến thăm các cấp trong thời gian gần đây.
Với mục tiêu trọng tâm là đẩy mạnh hợp tác song phương trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa và an ninh.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Shoukry cho biết đã cùng người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định giải quyết các vấn đề khu vực và quốc tế là ưu tiên hàng đầu của Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong đó nổi bật nhất là cuộc xung đột thảm khốc ở dải Gaza, khiến hơn 34.000 người Palestine thiệt mạng.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Ai Cập khẳng định việc đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza, đảm bảo cung cấp viện trợ nhân đạo và giải quyết vấn đề di rời người Palestine là những vấn đề cần được xử lý nghiêm túc.
Chúng tôi đang làm việc và sử dụng mọi công cụ thông qua lời kêu gọi của mình để tránh tình trạng leo thang xung đột tại Gaza tiếp diễn.
Và chúng tôi luôn kêu gọi giải quyết mọi vấn đề thông qua đối thoại và phù hợp với các nguyên tắc mang tính hợp pháp của quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việc tiếp tục cuộc chiến này mà không đạt được lệnh ngừng bắn, không cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine thực sự là một thảm họa.
Hai ngoại trưởng cũng thảo luận về tình hình ở Libya, Syria, Sudan, Yemen và Somali.
Đồng thời nêu bật sự cần thiết phải thúc đẩy các hành động chung để giải quyết những vấn đề này và đạt được sự ổn định trong khu vực.
Ông Faidan đánh giá cao vai trò của Ai Cập trong việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Gaza.
Nói rằng Cairo và Ankara đã thường xuyên phối hợp và tham vấn kể từ khi xung đột Gaza bắt đầu nổ ra từ tháng 10 năm 2023.
Hạ viện Mỹ ngày hôm qua đã bỏ phiếu thông qua một gói viện trợ nước ngoài trị giá 95 tỷ đô la Mỹ.
Các nước được nhận viện trợ bao gồm Israel, Ukraine và khu vực Ấn Độ Dương.
hạ viện mỹ ngày hôm qua đã bỏ phiếu thông qua một gói viện trợ nước ngoài trị giá chín mươi năm tỷ usd
Tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quân sự cho Israel nhằm tăng cường hệ thống phòng không vọng sắt.
Và một phần để giải quyết nhu cầu cứu trợ nhân đạo khẩn cấp ở dải Gaza.
Trong khi đó, gói viện trợ cho Ukraine trị giá 61 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, gần 14 tỷ đô la Mỹ sẽ được chi cho hoạt động đào tạo, trang bị phục vụ nhu cầu của quân đội Ukraine.
Kiev cũng sẽ nhận được 10 tỷ đô la Mỹ dưới dạng các khoản vay có thể miễn hoặc hoàn trả để phục hồi kinh tế.
Ngoài ra, gói viện trợ cũng dành 8 tỷ đô la Mỹ cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Và 23 tỷ đô la Mỹ nhằm lấp đầy kho dự trữ vũ khí của Mỹ.
Sau khi được Hạ viện thông qua, gần như chắc chắn gói viện trợ này sẽ được thông qua tại Thượng viện.
Trong khi Tổng thống Biden cam kết sẽ ký duyệt ngay sau khi được Quốc hội thông qua.
Chính quyền Tổng thống Biden từng đưa ra đề nghị bổ sung ngân sách cho viện trợ nước ngoài trị giá hơn 60 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó bao gồm viện trợ cho Ukraine và Israel hồi tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, đề nghị này đã không nhận được sự ủng hộ tại Hạ viện, vốn đang do Đảng Cộng hòa kiểm soát.
Ấn Độ đang trải qua những đợt nắng nóng gay gắt khi nhiệt độ tại một số bang lên đến mức hơn 44 độ C.
Trung tâm khí tượng Ấn Độ cho biết một số nơi tại bang Odisha ở miền đông Ấn Độ ghi nhận nhiệt độ.
Cao lên tới 44,2 độ C. Theo các quan chức y tế bang Odisha, một người đàn ông 62 tuổi đã tử vong do say nắng.
Tại thành phố Balasore và 71 trường hợp mắc bệnh liên quan đến nắng nóng.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương đã đóng cửa các trường học trong 3 ngày để bảo vệ sức khỏe của học sinh.
Giới chuyên gia về khí tượng cho biết đợt nắng nóng gay gắt này có thể kéo dài trên khắp miền đông Ấn Độ đến hết ngày 23 tháng 4.
Nhà chức trách khuyến cáo người dân phòng ngừa các bệnh liên quan tới nắng nóng như phát ban nhiệt, phù nề do nhiệt, ngất xỉu và sốc nhiệt.
Người phát ngôn của chính phủ Anh cho biết nước này loại trừ khả năng ký bất kỳ thỏa thuận nào với Liên minh châu Âu EU liên quan đến hoạt động di chuyển của thanh thiếu niên.
Được cho là tạo thuận lợi cho giới trẻ Anh sinh sống, học tập và làm việc trong khối này.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Ủy ban châu Âu EC kêu gọi 27 quốc gia EU mở các cuộc đàm phán về kế.
Hoạch di chuyển thanh niên đối với công dân Anh trong độ tuổi từ 18 tới 30.
Tuy nhiên, Anh nhấn mạnh ưu tiên các thỏa thuận song phương với từng quốc gia hơn là một thỏa thuận toàn EU.
Hiện Anh đang có các chương trình di chuyển thanh thiếu niên riêng với 13 quốc gia, trong đó có Australia, Canada, San Marino, Iceland, Monaco.
Sau Brexit, Anh đã rời khỏi chương trình trao đổi sinh viên châu Âu Erasmus, nhưng EC cho biết vẫn để ngỏ cửa nếu Anh muốn tham gia trở lại.
Kế hoạch của EC dự kiến thiết lập mức học phí đại học ở Anh và EU ngang bằng với mức cho sinh viên ở EU và Anh như.
cho sinh viên ở eu và anh như trước brexit
Hạ viện Mỹ vừa thông qua dự luật buộc TikTok phải thoái vốn khỏi công ty mẹ ByteDance ở Trung Quốc.
Nếu không sẽ phải đối mặt với lệnh cấm trên toàn nước Mỹ.
Nơi có khoảng 170 triệu người sử dụng TikTok đã kịch liệt chỉ trích quyết định này.
Người phát ngôn của TikTok cho rằng dự luật được thông qua trên cơ sở lưỡng đảng.
Sẽ chà đạp quyền tự do.
nó sẽ tạo ra một nguồn luận của một trăm bảy mươi triệu người mỹ
Tàn phá 7 triệu doanh nghiệp và đóng cửa một nền tảng đóng góp 24 tỷ đô la Mỹ cho nền kinh tế Mỹ hàng năm.
Mỹ đã nhiều lần đe dọa sẽ cấm TikTok.
Song đến nay vẫn chưa có lệnh cấm chính thức nào được đưa ra.
Đầu tháng 3 năm ngoái, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden yêu cầu các cơ quan chính phủ phải xóa TikTok khỏi các thiết bị liên bang vì lo ngại vấn đề bảo mật.
Cả Cục Điều tra Liên bang FBI lẫn Ủy ban Truyền thông Liên bang Mỹ đều cảnh báo việc ByteDance có thể truy cập dữ liệu người dùng TikTok tại nước này.
Theo một cuộc khảo sát, hiện 2 phần 3 số thanh thiếu niên tại Mỹ đang sử dụng TikTok.
Thưa quý vị, năm 2023, sau khi phát súng khởi đầu của ChatGPT, hàng loạt ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI như Google Bard, Microsoft Bing, Whisper, Cortex.
Đã tạo ra những tác động chưa từng có tới các lĩnh vực của đời sống thế giới.
Cơ hội nhiều, song cũng không ít rủi ro.
Giới chức các nước đang nỗ lực xây dựng các chính sách mới để nhằm quản lý công nghệ giàu tiềm năng này.
Nhưng để có thể quản lý tốt thì điều đầu tiên là cần có một sự hiểu biết đầy đủ về AI.
Đó là điều mà một nghị sĩ Mỹ đang cố gắng thực hiện bằng cách quay trở lại với trường học.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong câu chuyện quốc tế, phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Những ngày này, giảng đường Đại học George Mason.
Bang Virginia đang đón tiếp một học viên đặc biệt là ông Don Beyer, nghị sĩ đại diện của bang tại Hạ viện Mỹ.
Tại đây, ông đã nhập học khóa cao học về lĩnh vực học máy, một trong những mảng quan trọng về AI.
Tôi là một người lạc quan về AI, nhưng cũng như mọi công cụ khác, nó là một con dao hai lưỡi.
Chúng đang tạo ra nhiều bước tiến trong lĩnh vực y học như chẩn đoán ung thư.
Mặt khác, chúng cũng có thể tạo ra sự thiên vị về giới tính hay xuất xứ dựa trên lượng dữ liệu lớn thu thập được.
Tại Quốc hội, chúng tôi cần xem xét những rủi ro này và chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với chúng.
Trước đó, các nghị sĩ trong Quốc hội Mỹ cũng đã lập một nhóm chuyên trách và mời các chuyên gia nghiên cứu có uy tín.
Để giúp họ giải thích những thay đổi lớn với xã hội mà AI có thể tạo ra.
Những năm qua, trong khi cơn sốt AI nở rộ trên toàn cầu, nhiều rủi ro lớn liên quan đến công nghệ này cũng đã được cảnh báo.
Như nguy cơ mất việc làm trên diện rộng do bị AI thay thế, sử dụng AI để tạo ra nội dung giả mạo.
Hay hiện tượng ảo giác, tức AI được cung cấp quá nhiều thông tin lẫn lộn, khiến AI đưa ra thông tin sai lệch.
Trong cuộc họp nhóm chuyên trách của chúng tôi, deepfake đã được nhắc đến 5 lần bởi vì rủi ro của chúng rất lớn, đặc biệt trong các cuộc bầu cử.
Năm nay, 2 tỷ người trên khắp thế giới sẽ đi bầu cử. Đây là một con số kỷ lục.
Deepfake có thể xuất hiện trong rất nhiều chiến dịch tranh cử ở nhiều quốc gia khác nhau.
Vậy chúng ta nhận biết và xử lý những tình huống đó như thế nào?
Trí tuệ nhân tạo có tiềm năng mang lại lợi ích sâu sắc, nhưng nó cũng có khả năng gây ra tác hại sâu sắc.
Từ các cuộc tấn công mạng của AI ở quy mô vượt xa bất cứ điều gì mà chúng ta từng thấy trước đây, đến những vũ khí sinh học mà AI tạo ra có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của hàng triệu người.
Những mối đe dọa này thường được coi là mối đe dọa hiện hữu của AI vì chúng có thể gây ra sự nguy hiểm cho sự tồn tại của nhân loại.
Những mối đe dọa này rõ ràng là rất sâu sắc và đòi hỏi phải có hành động toàn cầu.
Chính bởi những rủi ro tiềm tàng như vậy mà trong năm nay, Liên minh châu Âu EU đã đi tiên phong khi thông qua đạo luật đầu tiên về quản lý trí tuệ nhân tạo AI.
Tuy nhiên, việc siết chặt quản lý cũng đi kèm với rủi ro kìm hãm sự phát triển của công nghệ này.
Chúng tôi muốn quản lý AI theo một cách cởi mở hơn, tạo điều kiện phát triển hơn so với cách tiếp cận của châu Âu.
Chúng tôi muốn tạo nhiều không gian cho sự sáng tạo và bảo vệ mọi người trước những mặt trái mà chúng tôi thấy đó là rủi ro thực sự.
Trong khi phải nỗ lực sắp xếp thời gian học giữa một lịch trình làm việc rất bận rộn tại Quốc hội, ông Bayer cho biết.
Khóa học với những người trẻ hơn ông hàng chục tuổi đã đem lại kết quả tích cực, giúp ông hiểu rõ hơn về tiến trình phát triển AI và những thách thức của chúng.
Một kiến thức hữu ích với ông và các đồng nghiệp trong tương lai.